Trong 3 ngày từ 19 đến ngày 21 tháng 5, Đảng bộ huyện biên giới Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 23, nhiệm kỳ
Đây là đại hội được Tỉnh ủy Lào Cai lựa chọn làm điểm để rút kinh nghiệm cho các đảng bộ trực thuộc còn lại trong tỉnh.
Trong nhiệm kỳ vừa qua đã có 25 trên 26 chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Bát Xát lần thứ 22 hoàn thành và hoàn thành vượt mức.
Để hoàn thành các mục tiêu đến năm 2025, Đảng bộ huyện Bát Sát xác định ba lĩnh vực đột phá.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu đoàn đại biểu đi dự đại hội cấp trên gồm 27 đồng chí, đồng thời thông qua nghị quyết với 18 mục tiêu chủ yếu.
Phấn đấu đến năm 2025, Bát Sát trở thành huyện biên giới phát triển của tỉnh.